Sở Y tế Hà Nội sáng ngày 8 tháng 10 chính thức công bố có 3 ca mắc COVID-19 tại cộng đồng là người trong cùng gia đình ở quận Hà Đông vừa phát hiện trong 12 giờ qua.
Ca thứ nhất là chị MTO 49 tuổi, ở ngõ 28 tổ 3 La Khê, Hà Đông.
Chị O cùng con trai làm quản lý cửa hàng nhôm kính tại xưởng nhôm kính số 24 Ba La, Phú La, Hà Đông.
Trong thời gian từ ngày 22 tháng 9 đến nay, bệnh nhân thường xuyên làm việc tại cửa hàng.
Ngày 1 tháng 10 có triệu chứng sốt nhẹ, mệt mỏi, ho và tự mua thuốc điều trị tại nhà.
Ngày bảy tháng mười, chị được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Ca thứ hai là anh BQT, 21 tuổi, là con trai của chị O nói trên.
Ngày bốn tháng 10, anh có triệu chứng ho, sốt, tự điều trị tại nhà.
Ngày bảy tháng mười, anh được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Ca thứ ba là ông BQV, 61 tuổi, là chồng của bệnh nhân MTO, bị tai biến nên thường xuyên chỉ ở nhà không ra ngoài.
Ngày bảy tháng 10, ông được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Phường La Khê đã tạm thời phong tỏa khoanh vùng ngõ 28, 30 Lê Trọng Tấn, vệ sinh môi trường, phun khử khuẩn toàn bộ nhà ca nghi mắc và khu vực xung quanh.
Hướng dẫn thành viên trong gia đình và các trường hợp tiếp xúc gần với ca nghi mắc tự theo dõi cách ly tại nhà.
Phường La Khê cũng thông báo cho Ủy ban nhân dân các phường có các trường hợp tiếp xúc gần để tổ chức điều tra và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.